Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa ban hành kế hoạch khảo sát lựa chọn địa điểm xây dựng.
Triển khai thử nghiệm các dịch vụ công nghệ viễn thông thế hệ thứ 5, 5G.
Dự kiến cuộc gọi đầu tiên trên mạng viễn thông 5G được thực hiện vào tháng 9 tới đây.
Việc thử nghiệm các dịch vụ 5G sẽ giúp nhà mạng viễn thông đánh giá về hiệu quả sử dụng băng tần.
Vùng phủ sóng, dung lượng, tốc độ tối đa để chuẩn bị cho công tác quy hoạch mạng lưới.
Sử dụng tần số phát triển trên diện rộng.
Theo các chuyên gia công nghệ, việc sớm triển khai 5G sẽ hỗ trợ tốt cho hành trình xây dựng thành phố Hồ Chí Minh thành đô thị thông minh.
Với ưu điểm có tốc độ nhanh, băng thông nhiều hơn.
Hạ tầng 5G chính là nền tảng cho việc phát triển các ứng dụng Internet vạn vật trong đô thị thông minh.